Hãng TASS đưa tin trong quyết định được ban hành vào ngày 25 tháng 3 là ngày hôm nay.
Bộ Tài chính Mỹ cho phép các cơ quan truyền thông của nước này tiến hành các hoạt động báo chí.
Tại các vùng lãnh thổ Crimea và Cộng hòa Nhân dân Donetsk, Cộng hòa Nhân dân Lugansk tự xưng.
Thuộc vùng lãnh thổ Donbass của Ukraine vừa được Nga công nhận độc lập.
Trong khi đó, đại sứ Mỹ tại Moscow, Liên bang Nga, ông John Sullivan cho biết.
Washington muốn có thêm một kênh liên lạc trực tiếp với Bộ Quốc phòng Nga.
Để xử lý những vấn đề xảy ra bất ngờ trong cuộc xung đột ở Ukraine.
Phát biểu vào ngày 24 tháng 3, đại sứ Sullivan cho rằng một đường dây nóng khẩn cấp giữa Mỹ và Nga.
Vốn được thiết lập từ thời chiến tranh lạnh để ứng phó với một cuộc xung đột hạt nhân bất ngờ.
Nếu có, vẫn đang hoạt động. Tuy nhiên, ông hy vọng sẽ có thêm một kênh liên lạc trực tiếp nữa.
Giữa hai nước liên quan đến vấn đề Ukraine, đặc biệt là với lãnh đạo Bộ Quốc phòng.
Đại sứ Sullivan cũng khẳng định Mỹ không muốn cắt đứt quan hệ với Nga hay đóng cửa.
Đại sứ quán.
Tại Moscow, đồng thời bày tỏ hy vọng hai nước sẽ nối lại quan hệ bình thường.